Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua thì dư luận đang hết sức quan tâm đến việc một nữ khách hàng gửi tiền ở ngân hàng xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank.
Một số tiền là 245 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau 3 năm gửi tiết kiệm, đến năm 2017, khi kiểm tra lại tài khoản của nữ khách hàng này thì phát hiện là số tiền trên đã bỗng dưng bị biến mất.
Và người đã chiếm đoạt số tiền này không ai khác chính là nguyên phó giám đốc chi nhánh ngân hàng nơi nữ khách hàng này gửi tiền tiết kiệm.
Câu chuyện này đang tiếp tục đặt ra lo lắng cho người dân về an toàn tiền gửi tại các ngân hàng.
Và trong những ngày vừa qua, dư luận đang quan tâm đến trách nhiệm của các bên liên quan trong vụ việc này.
Và đây cũng chính là nội dung mà Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay chúng tôi muốn đề cập đến.
Lê Nguyễn Hưng, nguyên Phó Giám đốc Ngân hàng Xuất nhập khẩu Việt Nam Eximbank chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Lợi dụng khách hàng ủy quyền giao dịch tiền gửi đã chiếm đoạt gần 245 tỷ đồng rồi bỏ trốn ra nước ngoài.
Theo thông tin ban đầu, Lê Nguyễn Hưng đã rút tiền ở sổ tiết kiệm của khách hàng từ năm 2000.
Đến năm 2016 bằng cách lợi dụng khách hàng ký khống giấy ủy quyền để điền tên ba người được ủy quyền.
Gồm bà Nguyễn Thị Hồng Lê, ông Nguyễn Minh Huân và một người chưa rõ danh tính.
Mặt khác, ông Hưng còn chỉ đạo cấp dưới xác nhận giao dịch không đúng quy định của Eximbank.
Chi trả tiền không đúng người gửi.
Năm 2017, nghi ngờ nên khách hàng đã kiểm tra số dư sổ tiết kiệm thì phát hiện mất gần 245 tỷ đồng.
Sau khi phát hiện, ngày 6 tháng 3 năm 2000.
Eximbank đã gửi đơn tố giác hành vi có dấu hiệu tội phạm của ông Hưng đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đề nghị điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Đầu tháng 2 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Eximbank chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời khởi tố bị can Lê Nguyễn Hưng.
Và phát lệnh truy nã quốc tế với bị can này.
Vâng, vấn đề mà dư luận đang quan tâm hiện nay là.
Trách nhiệm của các bên liên quan đối với số tiền là 245 tỷ đồng bị chiếm đoạt.
Và để phân tích sâu hơn về vấn đề này cũng như là tìm hiểu những lỗ hổng trong giao dịch tiền gửi.
Tại các ngân hàng, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với chuyên gia tài chính.
Ngân hàng, luật sư Trương Thanh Đức, trọng tài viên Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, thưa luật sư Trương Thanh Đức, qua vụ việc vừa mới xảy ra ở ngân hàng Eximbank.
Thì ông có thể đánh giá chung về cái vấn đề mà mất tiền của khách hàng.
Nếu như nó là một cái số tiền nhỏ, nếu như nó là ít xảy ra thì cũng không có vấn đề gì đặc biệt.
Nhưng chúng ta có thể thấy rằng là nó xảy ra quá nhiều rồi và với số tiền càng ngày càng lớn.
Hàng trăm tỷ như thế này thì nó rất nguy hiểm cho cái tâm lý, cho cái lòng tin của người gửi tiền đối với lại ngân hàng.
Và nếu không có cái biện pháp gì kịp thời để chấn chỉnh xử lý thì nguy cơ tôi nghĩ rằng.
Nó sẽ càng ngày càng.
Nhiều hơn do không có xử lý được nghiêm túc và không quy được cái trách nhiệm cho ngân hàng.
Hoặc là cho đúng cái địa chỉ.
Nó dẫn đến cái tình trạng người ta đùn đẩy trách nhiệm và người ta lơ là và người ta không có biện pháp.
Dứt điểm để ngăn chặn cái tình trạng nguy hiểm này xảy ra.
Qua vụ việc này thì ông có thể chỉ ra đâu là cái lỗ hổng cơ bản nhất?
Dẫn đến cái tình trạng mà khách hàng gửi tiền bị mất số tiền lớn như vậy.
Tôi cho rằng là.
10 cái vụ mất tiền thì 9 vụ là lỗi của ngân hàng.
Mà lỗi chủ yếu, lỗi phần lớn.
Khách hàng cũng có thể có lỗi, có sơ suất, có vi phạm.
Nhưng nó không phải là nguyên nhân, không phải lý do chính là mất tiền.
Còn lỗi của ngân hàng ấy thì có thể khẳng định luôn đấy là của cán bộ ngân hàng.
Tiêu cực, vi phạm sai trái, thậm chí là tham nhũng.
Thì về lý tôi cho rằng là ngân hàng phải chịu.
Cái pháp nhân đấy là con người của mình.
Mình có trách nhiệm quản lý.
Từ đầu đến cuối và mình phải có trách nhiệm đối với lại cái an toàn tiền gửi khách hàng.
Cũng như là cái an toàn về tài chính tiền tệ của xã hội, của nhà nước đã giao trọng trách cho ngành ngân hàng.
Nhiều cái trường hợp đã xảy ra thì nó cũng có nhiều cái mô típ khá giống nhau.
Như vậy thì chúng ta cần nhìn nhận rằng cái hành lang pháp lý nó đang còn nhiều cái lỗ hổng.
Vậy thì theo ý kiến chuyên gia như ông có hướng giải pháp nào không đối với các cơ quan quản lý nhà nước?
Cơ quan quản lý nhà nước thì tôi chỉ cho rằng là.
Cái việc là phải ứng xử, phải quyết định cái trách nhiệm cho nó đúng với lại cái bản chất của vấn đề.
Thì cũng vẫn phải xem lại, chấn chỉnh, nhắc nhở, lưu ý lại những cái con người quản lý của ngân hàng thương mại.
Những cái quy trình quy chế có cái sai sót, có lỗ hổng gì không.
Có lẽ là vẫn cứ cần phải tăng cường, cần phải chấn chỉnh.
Nhưng cái mấu chốt, cái quan trọng nhất thì tôi cho rằng là vẫn phải là bản thân các ngân hàng thương mại.
Chứ cơ quan nhà nước không thể làm thay nếu như mất tiền ngân hàng nước của cơ quan nhà nước.
Thì các cơ quan nhà nước mới chịu trách nhiệm.
Thế còn đây là hoàn toàn là các cái doanh nghiệp, các cái ngân hàng thương mại thì hoàn toàn họ chịu trách nhiệm với cổ đông.
Với người gửi tiền, với luật pháp đã tương đối là đầy đủ rồi.
Nhưng quan trọng là cái trách nhiệm khi mà không quy được về cho ngân hàng thương mại.
Thì đương nhiên là người ta sẽ không nâng cao được cái trách nhiệm.
Không quy được cho những người quản lý ngân hàng thì đương nhiên là nó vẫn cứ sẽ xảy ra ở cấp dưới.
Vì ai làm người ấy chịu chứ nó không có cái trách nhiệm liên đới.
Với những phân tích vừa rồi thì ông có thể đưa ra khuyến cáo nào đấy?
Đối với những khách hàng mà có nhu cầu gửi tiền tại các ngân hàng, họ cần phải chú ý những điều gì?
Thế thì chúng ta thấy rằng là trước đây có những lời khuyên rằng là gửi ở những ngân hàng uy tín.
Rồi đến cái nơi giao dịch bài bản chính thống.
Thế nhưng vừa rồi thì xảy ra rất nhiều cái vụ kể cả những ngân hàng uy tín hàng đầu vẫn mất tiền.
kể cả khách hàng đến giao dịch bài bản chính thống
Trực tiếp tại quầy, thậm chí giao dịch đối với trưởng phòng, đối với giám đốc, phó giám đốc chi nhánh vẫn mất tiền.
Trước cái tình trạng xảy ra như này thì khách hàng cũng nên thận trọng hơn để bảo đảm cái quyền lợi cho mình.
Để hạn chế bớt cái rủi ro.
Khách hàng nên trực tiếp đến giao dịch ngân hàng kiểm tra kỹ lưỡng, làm đầy đủ các thủ tục theo đúng quy định.
Và cũng có thể sử dụng những cái biện pháp như là tin nhắn hay là kiểm tra tài khoản thường xuyên.
Để đảm bảo hạn chế bớt những cái rủi ro xảy ra và giả sử xảy ra thì cũng nhanh chóng phát hiện và xử lý.
Vâng, xin cảm ơn luật sư Trương Thanh Đức về những phân tích vừa rồi.